Cho đến ngày hôm nay, ngày 13 tháng 10 thì Nghệ An vẫn tiếp tục có mưa to và nhiều nơi thì vẫn ngập chìm trong biển nước.
Cuộc sống của người dân khốn khó trăm bề và tính đến hết ngày hôm nay thì Nghệ An đã có đến 9 người chết do mưa lũ.
Nước sông Vinh dâng cao khiến khoảng 60 mét đê sung yếu sông Vinh, đoạn chảy qua địa bàn khối Tân Phượng, phường Vinh Tân bị sạt lở nghiêm trọng.
Thành phố Vinh đã huy động 500 người, gồm lực lượng chức năng và người dân địa phương, đóng cọc tre, sử dụng bao cát, dọ đá gia cố tại những vị trí sung yếu.
Vận động người dân chuẩn bị nhu yếu phẩm, di rời người và tài sản lên những vị trí cao.
Tình hình diễn biến phức tạp, tỉnh Nghệ An đã chỉ đạo các địa phương thực hiện tốt công điện của Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão Trung ương.
Phối hợp chặt chẽ với các công ty thủy lợi trên địa bàn để vận hành tối đa công suất các trạm bơm tiêu, cống tiêu, kênh tiêu để tiêu úng kịp thời cho khu vực đô thị, khu vực dân cư và sản xuất nông nghiệp.
Tiếp tục triển khai phương án phòng chống lũ ống, lũ quét, sạt lở đất ở các huyện vùng cao.